Bảo đảm an toàn về phòng chống cháy nổ và phòng cháy chữa cháy luôn là một trong những ưu tiên hàng đầu.
Tại các chợ truyền thống ở Đà Nẵng, nhất là trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán.
Do đó, Sở Công Thương tp Đà Nẵng thường xuyên phối hợp với các ngành hữu quan.
Đẩy mạnh việc tuyên truyền, hướng dẫn, tập huấn cho tiểu thương sử dụng dụng cụ chữa cháy.
Cũng như là vận động xã hội hóa trang bị bình chữa cháy ngay tại các gian hàng thuộc các chợ truyền thống trên địa bàn.
Sở Công Thương Đà Nẵng hiện đang quản lý 4 chợ cấp 1 gồm chợ Hàn, chợ Cồn, chợ Đống Đa và chợ Đầu mối Hòa Cường.
Tại mỗi chợ đều được trang bị hệ thống nước ngầm, bể nước ngầm, hệ thống bơm điện hiện đại.
Phương án phòng cháy chữa cháy tại các chợ được xây dựng theo phương châm 4 tại chỗ.
Mỗi chợ đều có một đội phòng cháy chữa cháy cơ sở, thực hiện diễn tập phòng cháy chữa cháy nội bộ một lần mỗi quý.

phương án phòng cháy chữa cháy cơ sở thực hiện diễn tập phòng cháy chữa cháy nội bộ một lần mỗi quý
Phối hợp với cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố kiểm tra, đánh giá việc sử dụng điện an toàn tại các chợ, nhất là vào dịp cao điểm như lễ Tết, mùa nắng nóng, nhằm bảo đảm an toàn cho người dân yên tâm mua sắm khi Tết đến xuân về.